Năm nay Tết Dương lịch rơi vào thứ Bảy trùng với ngày nghỉ cuối tuần nên người lao động sẽ được nghỉ bù vào thứ hai của tuần kế tiếp là ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, trong dịp Tết Dương lịch năm 2022, người dân cả nước có kỳ nghỉ kéo dài 3 ngày liên tục.
Liên quan tới lịch nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã gửi dự thảo tới các bộ ngành với đề xuất nghỉ Tết âm lịch 9 ngày.
Bao gồm 5 ngày nghỉ Tết theo Bộ luật Lao động 2019 và 4 ngày nghỉ theo lịch hàng tuần.
Lịch Tết Dậm Nhâm Dần chính thức vẫn đang được chờ chính phủ quyết định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội, Hà Nội Metro cho biết tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông sẽ kết thúc 15 ngày vận hành miễn phí vào ngày 20 tháng 11.
Và từ ngày 21 tháng 11 thì sẽ bắt đầu chuyển sang giai đoạn khai thác thương mại, vận chuyển khách có thu phí, đồng thời sẽ thay đổi thời gian chạy tàu so với hiện nay.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu khai thác thương mại, các đoàn tàu chở khách từ 5 giờ đến 23 giờ, tần suất là 10 phút một chuyến.
Hiện tại hoạt động từ 5 giờ đến 22 giờ, tần suất là 15 phút một chuyến. Thời gian tàu dừng tại ga để khách lên xuống là từ 25 đến 50 giây.
Có các loại vé tàu, vé đi một lượt từ 8.000 đến 15.000 đồng một vé, vé ngày là 30.000 đồng một ngày, đi lại trong ngày không giới hạn số lượt đi.
Vé tháng phổ thông là 200.000 đồng một vé cho 30 ngày kể từ ngày phát hành vé.
Vé theo tháng mua theo tập thể là 140.000 đồng một vé, mua theo tập thể từ 30 người trở lên.
Vé tháng cho học sinh, sinh viên, công nhân khu công nghiệp là 100.000 đồng một vé.
Miễn phí trẻ em dưới 6 tuổi, người già trên 60 tuổi, người có công, người khuyết tật, người thuộc hộ nghèo.
Do ảnh hưởng giá vàng thế giới thì giá vàng trong nước những ngày qua đã tăng vượt 61 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, giá vàng ngày hôm nay đã giảm đáng kể.
Giá vàng trong nước mở cửa phiên giao dịch ngày 20 tháng 11 được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết chiều mua vào.
Ở mức 59,20 triệu đồng một lượng, giá bán ra là 60,4 triệu đồng một lượng, giảm đến 1.850.000 đồng một lượng chiều mua vào.
Và giảm 1.400.000 đồng một lượng chiều bán ra so với thời điểm mở phiên giao dịch ngày 19 tháng 11.
Chênh lệch giá bán vàng đang cao hơn giá mua là 1.200.000 đồng một lượng.
Mặc dù giá vàng trong nước tiếp tục giảm mạnh trong phiên giao dịch sáng ngày 20 tháng 11, nhưng do.
Giá vàng thế giới cũng đang trên đà giảm nên mức chênh lệch giữa giá vàng trong nước với giá vàng thế giới vẫn khá lớn.
Với mức giảm giá được giảm giá sâu từ 50 đến 80%, thậm chí là mua hàng với giá 0 đồng.
Tuần lễ mua sắm trước và trong ngày thứ sáu đen tối, tức là Black Friday, đã trở nên quen thuộc với người dân Việt Nam.
Và là thời gian để người dân có thể chọn được cho mình những món đồ ưng ý với giá ưu đãi.
Năm nay thì Black Friday diễn ra vào ngày 26 tháng 11, tuy nhiên bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thì các cửa hàng đã đưa ra những khuyến mại hấp dẫn nhằm thu hút kích cầu mua sắm.
Trong thời điểm dịch Covid-19, ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
9 giờ sáng thứ Bảy, các trung tâm thương mại tại phố Thái Hà bắt đầu mở cửa.
Tuy là thời điểm sớm trong ngày, nhưng đã có một số người dân tới mua sắm tại cửa hàng.
Theo ghi nhận của phóng viên, mặt hàng điện tử đang được nhiều người dân quan tâm.
Nắm được thông tin về các chương trình giảm giá, anh Nguyễn Sinh Huy đã tới cửa hàng từ sớm.
Với mong muốn mua được một chiếc máy tính cho người thân.
Theo chủ một số các cửa hàng điện tử, điện thoại thông minh, máy tính bảng, máy tính cá nhân.
Là mặt hàng được lựa chọn nhiều nhất và có sức mua tăng so với năm trước.
Bởi phục vụ cho nhu cầu học trực tuyến.
Do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên các cửa hàng điện tử có nhiều chính sách.
Giao hàng miễn phí cũng như đổi trả và bảo hành tại nhà.
Sức mua năm nay mình đánh giá là tăng trưởng đột biến so với cả năm ngoái.
Chủ yếu vẫn là các cái sản phẩm mà dành cho học.
Trực tuyến thôi, là laptop, là MacBook và là máy tính bảng.
Các cửa hàng thời trang hầu hết đã cập nhật chính sách giảm giá trong tuần lễ Black Friday.
Theo đó, mức giảm giá của các mặt hàng thời trang lên tới 80%.
Các chủ cửa hàng linh động trong việc đổi trả cũng như khuyến khích.
Việc mua hàng online trong thời điểm dịch bệnh.
Đối với cửa hàng này, thời gian khách hàng có thể đổi trả quần áo là 7 ngày sau khi mua hàng.
Để kích cầu cho online mua sắm thì bên 360 cũng sẽ có chương trình khá là hấp dẫn.
Và ngày Black Friday dành cho những.
Có hình thức online.
Theo sự phổ biến của công ty thời trang 360 và tuân thủ quy định của nhà nước.
Thì 360 cũng có những cái biện pháp dành cho khách hàng.
Bằng cách là quét mã QR và tuân thủ theo chính sách 5K của nhà nước.
Mình thường quan tâm đến mẫu quần, những mẫu quần dài và áo khoác.
Dành cho mùa đông năm nay.
Mua online thì sẽ là mình băn khoăn đó là về việc mình khi mà mình nhận hàng.
Thì mình mới được thử và lúc đấy thì rộng rộng hay chật thì mình mới thấy.
Và mình mới được.
Mình sẽ phải trả lại.
Hiện tuần lễ mua sắm Black Friday đã bắt đầu.
Dự kiến trong những ngày tới, nhu cầu mua sắm của người dân sẽ tăng cao.
Tuy nhiên, người dân cần tỉnh táo và tìm hiểu, so sánh giá cả của các mặt hàng trước.
Và sau giảm, tránh tình trạng lừa đảo.
Ngoài ra, trong thời điểm dịch bệnh, người dân cũng như các chủ cửa hàng.
Cần thực hiện nghiêm túc các quy định phòng dịch như đeo khẩu trang.
Đo nhiệt độ, quét mã QR.
Sau 2 năm do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 thì hôm nay thành phố Hội An đã chào đón.
Đoàn khách quốc tế đầu tiên đến tham quan khu phố cổ.
Đây là đoàn khách đến Quảng Nam trước đó theo chương trình hộ chiếu vaccine.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách.
Chương trình tham quan sẽ được xây dựng theo tour khép kín.
Chào đón sự trở lại của những vị khách quốc tế đầu tiên.
Sau thời gian dài những chuyến bay thương mại quốc tế bị gián đoạn. Kính giới thiệu quý vị đại biểu.
Thành phố Hội An đã tổ chức buổi lễ chào mừng.
Ngay khi du khách đặt chân đến phố cổ trong sáng nay.
Một không khí rộn ràng, náo nức.
Rồi, nay mới quay trở lại.
Tôi rất vui có mặt tại Hội An.
Tôi yêu phong cảnh và con người nơi đây.
Tôi yêu Việt Nam.
Tại Hội An, đoàn khách quốc tế gồm 50 người.
Chia làm hai nhóm tham quan các điểm di tích trong khu phố cổ.
Lịch trình được xây dựng theo tour khép kín.
Hạn chế tối đa việc tiếp xúc với người dân địa phương và khách tự do.
trước đó thành phố hội an đã được xây dựng
Cũng đã lên kế hoạch cụ thể để đảm bảo việc đón khách được an toàn.
Đối với lại khách tham quan trong cái tour khép kín.
Thì được đi theo những cái lộ trình đã có sẵn.
Và theo hướng dẫn viên của trung tâm sẽ có sự điều phối trong quá trình tham quan.
Trong đó có việc là chúng tôi bố trí làm thế nào ở những cái điểm tham quan.
Là khách có thể là giãn cách và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Đến cái điểm đến thì khách có thể là quét mã QR.
Về điểm đến an toàn và cái lực lượng quy tắc công an sẽ tham gia trong cái việc là chốt chặn.
Và chúng tôi sẽ điều tiết để trong cái thời điểm mà khách đến tham quan tại cái điểm đó.
Thì khách tự do nó không có ở trong cái khu vực đó.
Trước năm 2020, khi ngành du lịch chưa bị ảnh hưởng vì dịch bệnh Covid-19.
Bình quân mỗi ngày, phố cổ Hội An đón 1.000 lượt khách tham quan.
Trong đó 75% là khách quốc tế.
Qua 2 năm đóng băng.
Sự quay trở lại của du khách như thổi luồng sinh khí tươi mới cho khu phố cổ.
Niềm vui, sự hào hứng là điều có thể cảm nhận rõ.
Đối với mỗi người dân và cả chính quyền thành phố.
Sự kiện hôm nay là chúng tôi là chờ đợi và tin tưởng từ lâu rồi.
Nhưng mà rõ ràng là đến thời điểm này thì.
Nó tạo cho tất cả những người dân Hội An có một cái sự phấn khích, một sự hào hứng.
Cô cũng rất vui trông cho phố cổ Hội An cho đông khách.
Rất là vui mừng, rất là phấn khích, rất là hân hoan luôn.
Đoàn khách quốc tế đến tham quan Hội An trong ngày 20 tháng 11.
Nằm trong số 200 khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam trong ngày 17, 18 vừa qua.
Lưu trú tại khu nghỉ dưỡng thuộc huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Cùng với việc tham quan phố cổ, khách sẽ tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn theo chương trình tour trọn gói.
Đây là sự kiện vô cùng ý nghĩa với du lịch Hội An, Quảng Nam nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đánh dấu mốc cho sự phục hồi của ngành du lịch trong giai đoạn mới.
Việc đón các đoàn du khách quốc tế trở lại theo chương trình hộ chiếu vaccine sẽ là một trong.
Những bước đi quan trọng để dần phục hồi lại ngành du lịch trong nước sau một thời gian dài tạm ngừng hoạt.
Động. Và đây cũng là tín hiệu đáng mừng cho du lịch Việt Nam trong thời gian tới.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.